Tử Việt Nam. Và vị khách mời sẽ đồng hành trong chương trình ngày hôm nay.
Xin được giới thiệu ông Nguyễn Ngọc Dũng.
Phó Chủ tịch Hiệp hội Thương mại điện tử Việt Nam Vcom.
Và trước khi chúng ta đi vào nội dung chính của chương trình.
Thì xin mời ông cùng quý vị khán giả theo dõi phóng sự sau đây.
Chỉ cần một vài thao tác tìm kiếm đơn giản.
Các doanh nghiệp có thể dễ dàng tìm thấy thông tin về đối tác, khách hàng tiềm năng của mình.
Cũng như vậy, không quá khó.
Để có thể đăng bán hoặc giới thiệu quảng bá các sản phẩm của mình trên môi trường mạng.
Đầu tư cho website bán hàng, giới thiệu sản phẩm của riêng công ty.
Hay tham gia vào các hoạt động thương mại trên các sàn giao dịch thương mại điện tử quốc tế.
Đều đang là những cách đầu tư khôn ngoan.
Để mở rộng các kênh bán hàng trên toàn thế giới cho các doanh nghiệp.
Đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ của Việt Nam hiện nay.
Lợi ích mà thương mại điện tử mang lại cho doanh nghiệp xuất khẩu.
Là sự chủ động tiếp cận khách hàng.
Thông qua website, khách hàng có thể tìm kiếm sản phẩm của doanh nghiệp.
Tiết kiệm chi phí.
Việc đầu tư cho thương mại điện tử.
Cũng là xây dựng thương hiệu doanh nghiệp trên môi trường Internet.
Tại Diễn đàn Toàn cảnh Thương mại điện tử Việt Nam 2018, ông Gijay Xiong, trưởng bộ phận bán hàng toàn cầu của Amazon tại Singapore cho rằng, thương mại.
Điện tử xuyên biên giới sẽ phát triển nhanh chóng trong 2 đến 3 năm tới. Cùng với xu hướng đó, Amazon cũng đưa ra.
cái việc giao dịch qua các trang thương mại điện tử là cái công cụ
rất tốt cho các doanh nghiệp đặc biệt là các doanh nghiệp xuất khẩu
Bán hàng trên nền tảng Amazon. Amazon sẽ kết nối người bán tại Việt Nam với người mua toàn cầu bằng công cụ Fulfillment by Amazon, FBA. Amazon làm kho đóng.

Chúng ta đã biết rằng thị trường thương mại điện tử Việt Nam đã có những cái chiều hướng cất cánh trong cái thời gian vừa qua. Không chỉ có doanh nghiệp Việt.

Rằng là sẽ sẵn sàng bỏ ra hàng chục triệu đô la Mỹ để giành.
thương mại điện tử xuyên biên giới sẽ phát triển nhanh chóng
trong hai đến ba năm tới
Chuyển, có nơi thì là free ship, tức là miễn phí vận chuyển cho người tiêu dùng. Cũng đó.

giữa những người bán và người mua
Doanh bán hàng trên các kênh như là kênh của Facebook. Và cái tỷ trọng của những cái người hoạt.
với hình thức bán hàng toàn cầu
amazon cho phép người bán tham gia
Vào thị trường như vậy đã làm cho cái thị trường.

Và các công ty kinh doanh thương mại điện tử cũng đưa ra mức dự đoán là trên 100% cho 2018. Và đối với

Trưởng của Việt Nam cho thương mại điện tử là từ 25 tới 35%. Và Nelson cũng đồng hành với Hiệp hội Thương
Cũng đưa ra những con số tương tự. Vâng, đó là những cơ hội đem lại khi mà các ông lớn.
Của thương mại điện tử đầu tư vào Việt Nam. Nhưng bên cạnh đó thì những thách thức thì sao? Khi mà chúng ta đứng cạnh những ông lớn.
Như vậy thì chúng ta có sợ bị lép vế không ạ? Điều đó cũng cũng rất là điều đáng lo cho các doanh nghiệp thương mại.
Tử tại Việt Nam khi mà họ đổ hàng triệu đô, hàng chục triệu đô để vào thị.
Trường trong một thời gian nhất định như vậy thì các doanh nghiệp Việt hiện nay và các.
Kinh doanh nhỏ lẻ thì cũng đó là một cái nỗi lo rất là lớn. Nhưng thực.
Sự ra thì thị trường thương mại điện tử.

Việt Nam cho đến bây giờ thì cái việc phá sản cho các doanh nghiệp không như người ta nghĩ, và doanh nghiệp Việt cũng đã có những cái bước để.